Một đối tượng vận chuyển trái phép 5 kg ma túy đá và 4 bánh heroin. Cụ thể, tại khu vực bản Sơn Tống, xã Na Tông, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, đối tượng Lầu A Công sinh năm 1975 bị bắt quả tang đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 5 kg ma túy đá, 4 bánh heroin có trọng lượng khoảng 1,5 kg.
Một xe ô tô bán tải, một điện thoại di động.
Bước đầu Công khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một đối tượng người Myanmar.
Từ khu vực biên giới Việt Nam Lào giao cho một người đàn ông chưa rõ danh tính.
Ở xã Núa Ngam, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên với tiền công 100 triệu đồng.
Đang trên đường đi giao hàng thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Võ Thị Quế Chi, 36 tuổi.
Trú tại quận Hải Châu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, từ cuối năm 2018 đến đầu năm 2019, Chi có vay 200 triệu đồng của bị hại.
Để kinh doanh, hàng tháng trả lãi 8 triệu đồng.
Đến cuối năm 2019, Chi làm ăn thua lỗ, mất khả năng trả tiền gốc và lãi.
Nên đã nảy sinh ý định lừa đảo.
Chi đưa ra thông tin gian dối là cần tiền làm đáo hạn ngân hàng nên vay tiền.
Và được bị hại đồng ý cho vay thêm.
Từ cuối năm 2019 đến ngày 15 tháng 11 năm 2022, Chi nhiều lần nhận tiền của bị hại.
Thông qua hình thức chuyển khoản và tiền mặt, chiếm đoạt tổng số tiền 9 tỷ 800 triệu đồng.
Cũng với thủ đoạn tương tự, Chi đã lừa tiền của một nạn nhân khác.
Và hiện vẫn còn nợ hơn 1 tỷ 240 triệu đồng.
Sau đó Chi sử dụng chính số tiền này để trả tiền gốc hơn 10 tỷ 580 triệu đồng.
Và tiền lãi hơn 6 tỷ 380 triệu đồng cho các bị hại.
Tối qua, một đám cháy lớn đã bùng phát tại xưởng làm mây che đan.
Có diện tích hàng trăm mét vuông ở xã Vân Côn, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Ngọn lửa sau đó đã nhanh chóng lan sang xưởng làm đệm mút kế bên.
Theo đó, vào khoảng 18 h 10 phút cùng ngày, vụ cháy xuất phát tại xưởng làm mây che đan.
Ở thôn Phương Quan, xã Vân Côn, huyện Hoài Đức, rồi lan nhanh sang xưởng làm đệm mút kế bên.
Bùng phát thành đám cháy lớn.
Đến khoảng 21 h 40 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người và nguyên nhân đang được điều tra làm rõ.
Cũng trong tối qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 14.
Đoạn qua ấp 4 xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe khách dường nằm đâm trực diện vào đuôi một xe khách dường nằm khác.
Khiến một người tử vong, hai người bị thương và hàng chục hành khách trên xe hoảng loạn.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội giết người.
Đối tượng Lê Đức Cường sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn 3 xã Phả Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước mép phải.
Đối tượng Nguyễn Quốc Tuấn sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn Hòa Nhất, xã Đặng Cương, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép trái.
Và đối tượng Lê Văn Giang, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Nghĩa Sơn.
Phường Minh Đức, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.